Sau gần một năm đóng cửa để phòng chống dịch COVID-19, tối ngày 18 tháng 3, phố đi bộ Hồ Gươm, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã chính thức mở cửa trở lại để phục vụ người dân và khách du lịch.
Theo ghi nhận của phóng viên báo Sức khỏe Đời Sống, tại thời điểm 19 giờ tối, lượng người tới khu vực phố đi bộ khá thưa thớt.
Tuy nhiên, đến 20 giờ, lượng khách tham quan kéo đến phố đi bộ ngày càng đông đúc.
Đa số người dân đều hào hứng, tận hưởng bầu không khí nhộn nhịp, vui tươi với các hoạt động thể dục thể thao và văn hóa văn nghệ đậm sắc màu như đá cầu, khiêu vũ, nhảy dây, chơi ô ăn quan.
Chờ đợi cái khoảng thời gian này rất là lâu rồi, vì cũng vì dịch Covid nên là mọi người cũng không được đi chơi thoải mái như thế này. Cộng thêm là thời tiết ngày hôm nay khá là đẹp, rất là thích hợp để mà có thể đi ra ngoài và thưởng thức cái khí trời này. Rất nhiều bậc phụ huynh cũng lựa chọn không gian phố đi bộ là địa điểm vui chơi cuối tuần cho các con.
Sau gần một năm các bạn học sinh dành phần lớn thời gian ở nhà để học online.
tại khu vực chợ đêm hàng ngang hàng đào các tiểu thương cũng hào hức tiếp đón những vị khách đầu tiên sau gần một năm đóng cửa vì dịch bệnh
Cho các cháu được đi chơi quanh bờ hồ cho cảm thấy nó hòa mình vào cái cuộc sống thường nhật. Tại khu vực chợ đêm Hàng Ngang Hàng Đào, các tiểu thương cũng háo hức tiếp đón những vị khách đầu tiên sau gần một năm đóng cửa vì dịch bệnh. Thực ra là hôm nay đi thì chỉ gọi là tâm lý là đi để sửa soạn hàng hóa thôi, chứ còn việc gọi là bán hàng thì mình nghĩ là nó cũng phải một thời gian nữa thì nó mới.
Nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19, nhiều chốt kiểm soát đã được lập tại các lối ra vào khu vực phố đi bộ.
Xung quanh khu vực chợ đêm Hàng Ngang, Hàng Đào đều được bố trí các máy sát khuẩn tay tích hợp đo thân nhiệt.
Phần lớn những người dân trong không gian phố đi bộ đều tuân thủ việc đeo khẩu trang.
Các lực lượng chức năng trong khu vực cũng thường xuyên tuần tra, đảm bảo trật tự cũng như nhắc nhở mọi người tuân thủ nghiêm ngặt việc đeo khẩu trang và giữ khoảng cách.
Để phát triển du lịch theo phương châm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã triển khai các phương án phòng chống dịch theo từng cấp độ.
Kiểm soát chặt chẽ người tham gia không gian đi bộ nhằm đảm bảo phòng ngừa lây nhiễm dịch trên diện rộng.
Đồng thời, yêu cầu người dân chấp hành nghiêm túc các quy định về công tác phòng chống dịch.
Thực hiện nghiêm biện pháp 5K theo quy định của Bộ Y tế.

do đó việc mở cửa trở lại các hoạt động tại tuyến phố đi bộ quanh hồ hoàng kiếm tại thời điểm hiện tại là chưa hợp lý
mở lại cái phố đi bộ này thì mình thấy là cũng chưa phù hợp cho lắm
trong cái bối cảnh mà dịch bệnh cũng đang rất là căng như thế này
thật ra khi mà mình đi này mình cũng rất là sợ khi mà va chạm với người ngoài
Mình thấy là cũng chưa phù hợp cho lắm trong cái bối cảnh mà dịch bệnh cũng đang rất là căng như thế này. Thì thật ra khi mà mình đi này mình cũng rất là sợ khi mà va chạm cái người ngoài. Trước đó, Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm có văn bản số 294 UBND VP.
Thông tin về việc tiếp tục tổ chức các hoạt động tại không gian phố đi bộ trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Để tạo điều kiện cho phát triển du lịch với phương châm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín. Sao lại nói thế nhở?
Theo đó, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm sẽ tổ chức lại các hoạt động không gian phố đi bộ trên địa bàn quận.
Từ ngày 18 tháng 3 năm 2022, tức là thứ Sáu, tại không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Tuyến phố đi bộ, thương mại, dịch vụ Hàng Đào đến Hàng Giấy.
Không gian đi bộ mở rộng sang khu bảo tồn cấp 1, khu phố cổ Hà Nội.
Không gian đi bộ phía Nam khu phố cổ Hà Nội kết nối với phía Bắc không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Đối với không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Thời gian hoạt động sẽ từ 19 h ngày thứ Sáu đến 24 h ngày Chủ nhật hàng tuần.
Đối với không gian đi bộ còn lại, thời gian hoạt động từ 19 h đến 24 h của 3 ngày cuối tuần. Mày ơi, gió tạt cả người tao ấy.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cũng yêu cầu các lực lượng làm nhiệm vụ.
Phải đảm bảo đầy đủ các phương tiện và xây dựng, triển khai các phương án phòng chống dịch theo từng cấp độ.
Kiểm soát chặt chẽ người tham gia không gian đi bộ nhằm đảm bảo phòng ngừa lây nhiễm dịch trên diện rộng.
Những trường hợp vi phạm về phòng chống dịch bệnh sẽ xử lý nghiêm.
Đối với người dân sinh sống trong không gian đi bộ, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm yêu cầu.
Chấp hành nghiêm túc các quy định về công tác phòng chống dịch bệnh.
Thực hiện nghiêm các biện pháp 5K, không ra khỏi nơi cư trú khi có các biểu hiện như mệt mỏi.
Sốt, ho, đau rát họng, khó thở hoặc đang trong thời gian cách ly.
Du khách khi tham gia vào không gian đi bộ có trách nhiệm tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Không tham gia vào không gian đi bộ khi có những biểu hiện ho sốt, mệt mỏi, khó thở.
Hoặc đang trong thời gian cách ly tại nhà, thực hiện quét mã QR, khai báo y tế.
Sát khuẩn tay trước khi vào không gian đi bộ, luôn thực hiện thông điệp 5K theo quy định của Bộ Y tế.
Các cơ sở hoạt động kinh doanh, các tổ chức cá nhân tổ chức sự kiện hoạt động văn hóa.
Nghệ thuật trong không gian đi bộ, phải xây dựng và triển khai các phương án phòng chống lây nhiễm dịch covid mười.
Cán bộ, nhân viên của tổ chức nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K và các quy định phòng chống dịch.
Luôn nhắc nhở du khách thực hiện 5K khi tham gia sự kiện.